Sáng nay 11 tháng 3, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã họp triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo thống nhất phải kiểm soát chặt chẽ người nhập cảnh vào Việt Nam.
Đối với người nước ngoài vào Việt Nam mà khai báo y tế bắt buộc không đúng.
Theo quy định của Việt Nam về kiểm soát dịch bệnh thì sẽ phải chịu các hình thức xử phạt về hành chính.
Thậm chí, trường hợp gây hậu quả lây nhiễm trong cộng đồng sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự.
Đối với giao thông, các hành khách đã vào cảng hàng không làm thủ tục nhập cảnh thì bắt buộc phải đeo khẩu trang.
Các cảng hàng không sẽ phát khẩu trang miễn phí cho hành khách.
Vấn đề được thảo luận nhiều nhất trong cuộc họp là có nên cách ly tất cả mọi khách từ châu Âu.
Phân tích diễn biến dịch bệnh tại châu Âu, đại diện Bộ Y tế, Bộ Công an, Bộ Quốc phòng cho rằng.
Việc tổ chức cách ly tập trung đối với người nhập cảnh từ khu vực châu Âu là cần thiết.
Tuy nhiên, một số ý kiến cũng đề nghị cân nhắc kỹ giải pháp này.
Ban chỉ đạo giao Bộ Y tế, Ngoại giao thống nhất các địa điểm được coi là vùng dịch, ổ dịch COVID-19.
Để báo cáo cấp thẩm quyền xem xét quyết định.
Đáng chú ý, về biến đổi gen, tại Italy đã xác định đồng thời có 4 biến chủng của virus SARS-CoV-2.
Khác với chủng của virus được xác định tại Vũ Hán, Trung Quốc.
Ghi nhận bệnh nhân số 17 từ Italy về Việt Nam biểu hiện bệnh nặng hơn.
Viêm phổi rõ nét hơn so với bệnh nhân đến từ Anh.
Trong giai đoạn 2 của cuộc chiến chống COVID-19 này.
Việc nâng cao kiểm soát từ bên ngoài vào là điều quan trọng hơn bao giờ hết.